Hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ phát động phong trào Tết trồng cây, ngày 16 tháng 12.
Viện Môi trường và Năng lượng Tái tạo phối hợp với tỉnh Phú Thọ đã tổ chức phát động phong trào.
Vườn ươm sứ giả môi trường và trao tặng 10.000 cây giống cho các trường học trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Vườn ươm sứ giả môi trường hướng tới đối tượng học sinh, sinh viên, các cháu thiếu nhi về nhận thức.
Trách nhiệm bảo vệ môi trường. Mỗi học sinh sẽ chăm chút cho vườn cây của mình ngay tại trường học.
Gia đình và địa phương, tạo ra ý thức trách nhiệm chung của cộng đồng trong việc trồng cây xanh.
Bảo vệ môi trường sống. Từ việc triển khai mô hình thí điểm tại Phú Thọ.
Cội nguồn dân tộc. Dự kiến ban tổ chức sẽ đồng loạt phát động phong trào trồng cây trên cả nước.